Từ đầu tháng 2 đến nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện xử lý 17 trường hợp về hành vi tung tin, đưa tin bịa đặt gây hoang mang dư luận trên các trang mạng xã hội.
Do đó, ngoài xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, Công an tỉnh Đồng Nai cũng phối hợp với các ngành liên quan khuyến cáo người dân nên nắm thông tin về dịch COVID-19 qua các kênh thông tin chính thống.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngành chức năng sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp ngăn chặn, phát hiện xử lý nghiêm tất cả các trường hợp đưa tin sai sự thật về dịch COVID-19.